Trong cả ngày 28 tháng 9, lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai và Công an huyện Vĩnh Cửu.
Tích cực tìm kiếm một học sinh lớp 4 bị lọt cống thoát nước vào chiều trước đó, tuy nhiên đến tối ngày 28 tháng 9 vẫn chưa thể tìm thấy nạn nhân.
Ngoài lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, còn có thêm một tổ người nhái cũng được huy động để tìm nạn nhân ở cửa cống đổ ra sông Đồng Nai.
Tuy nhiên do nước chảy xiết nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Trước đó khoảng 16 giờ ngày 27 tháng 9, em Nguyễn Tấn Trường, 11 tuổi, học sinh lớp 4, trường tiểu học Chu Văn An, huyện Vĩnh Cửu.
Đi học về đến đoạn đường Bưng Mua trong cụm công nghiệp Thạnh Phú, không may bị rơi một chiếc dép nên xuống lấy.
Khi chiếc dép trôi đến đầu mương cống thoát nước bên đường đang được thi công chưa đậy nắp thì bất ngờ em Trường bị nước cuốn trôi.